Mở đầu bản tin trưa nay là một loạt những chiến công của lực lượng công an trong việc đấu tranh với tội phạm ma túy, ghi nhận tại Nam Định, Lạng Sơn và Trà Vinh.
Hai đối tượng Lò Văn Cương, Lò Văn Tiên cùng chú xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên khi đang vận chuyển hai bánh heroin bằng ô tô về đến xã Xuân Vinh, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định thì bị lực lượng công an tỉnh bắt giữ.
Được biết Cương là chú họ của Tiên và vừa mới ra tù sau khi thụ án 7 năm về tội buôn bán chất ma túy.
Còn tại Lạng Sơn, qua trinh sát, công an thành phố Lạng Sơn đã bắt quả tang một phụ nữ đang vận chuyển hai túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng.
Qua giám định xác định là ma túy đá có trọng lượng hơn 1,4 kg. Gì đây?
Lực lượng chức năng còn thu giữ 3 điện thoại di động, một xe máy dùng để vận chuyển ma túy.
Qua khai thác, đối tượng tên Tô Thị Hương, sinh năm 1985 khai nhận số ma túy trên vừa nhận từ một đối tượng tại phố Trần Quốc Toản, phường Hoàng Văn Thụ, đang trên đường vận chuyển đi giao hàng thì bị bắt quả tang.
Nếu vận chuyển chót lọt sẽ được trả công 10 triệu đồng.
Bảy bịch ma túy đá với trọng lượng gần 1 kg, 113 đô la Mỹ.
Triệu đồng tiền Việt Nam cùng nhiều điện thoại di động, các dụng cụ dùng để dùng và phân chia ma túy đã bị lực lượng công an tỉnh Trà Vinh phát hiện tịch thu tại nhà đối tượng Trần Thị Thu Hà ở khóm 6 phường 7 thành phố Trà Vinh.
Đêm 4 tháng 5, Hà bị bắt quả tang đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cùng các đối tượng Nguyễn Hoàng Diễm, Trang Quốc Dũng tại nhà riêng.
Qua lời khai của các đối tượng, lực lượng chức năng tiến hành khám xét nhà và thu được số tang vật trên. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra.
Hôm qua, một đối tượng vận chuyển 90 triệu đồng tiền Việt Nam giả mệnh giá 200.000 đồng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Minh Tư bị bắt khi đang vận chuyển 90 triệu tiền Việt Nam giả mệnh giá 200.000 đồng một tờ và 3.000 đô la Mỹ nghi là tiền giả tại khu vực thôn Còn Khoang, xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn. Qua khai thác.

Các đối tượng đều còn rất trẻ, trong đó đối tượng nhỏ tuổi nhất sinh năm 2000, chủ yếu trú tại các xã trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ cuối năm 2015 đến khi bị bắt đã thực hiện chót lọt 12 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các huyện Yên Thành, Đô Lương, Diễn Châu.
Bước đầu, công an huyện Yên Thành đã thu giữ 4 xe gắn máy, một xe đạp điện, một xe máy điện, một máy cưa, một máy cắt nhôm.
Qua đấu tranh, công an huyện Yên Thành cũng đã làm rõ thêm 7 vụ trộm khác do các đối tượng thực hiện trên các địa bàn khác nhau.
Đánh bạc trá hình dưới hình thức chơi game bắn cá hiện nay đã không còn là thủ đoạn mới của các đối tượng ham mê cờ bạc.
Mới đây, Công an thành phố Bến Tre đã bắt quả tang một vụ đánh bạc trá hình dưới hình thức này tại cơ sở kinh doanh game bắn cá Bé Mập tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre, bắt 27 đối tượng, thu 20 triệu đồng.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ số tăng vật gồm 8 máy game bắn cá, 20 điện thoại, 13 xe mô tô cùng số tiền trên 20 triệu đồng, lập hồ sơ xử lý 27 đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận điểm đánh bạc trá hình này do Trần Thị Phương Trâm thuê người đứng ra quản lý.
Hàng ngày khi có khách đến chơi thì nhân viên quản lý sẽ kích điểm cho khách với tỷ lệ 20.000 đồng được 1.000 điểm.
Sau khi kết thúc thì người chơi sẽ được đổi số điểm mà họ đạt được quy trở lại thành tiền.
Mặt cũng với tỷ lệ tương tự. Đây thực chất chính là hình thức đánh bạc gây bức xúc cho nhân dân thời gian vừa qua.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Qua nguồn tin tố giác của quần chúng nhân dân, hai tàu khai thác cát trái phép tại khu vực sông Yên, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam vừa bị lực lượng công an tỉnh phát hiện và bắt giữ.
Chủ hai phương tiện khai thác cát là Phan Công Quang và Đinh Công Đức cùng chú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai ghe máy và gần 50 mét khối cát. Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sông Thạch Hãn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang phải oằn mình dưới nạn khai thác cát trái phép.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về hiện trạng của dòng sông nơi đây. Tôi thấy rất đau xót vì bản thân tôi.
phóng viên truyền hình công an nhân dân về hiện trạng của dòng cát
Thì đôi khi là có những cái hài cốt các anh chẳng hạn nó sẽ vào đó. Cho nên tôi đề nghị là có biện pháp là phải nghiêm khắc về vấn đề khai thác cát sạn bừa bãi như thế này.
Ngay dưới chân cầu Thạch Hãn, các hành vi khai thác trộm cát như thế này vẫn đang diễn ra ngang nhiên giữa ban ngày.
Để ngụy trang, các đối tượng đã dùng thuyền nhỏ giống như thuyền đánh cá cùng với dụng cụ thô sơ để múc cát đưa lên thuyền.
Xin nói thêm rằng, khu vực này chưa được cấp phép khai thác.
Toàn bộ cát khai thác được sẽ được tập kết ngay tại chân cầu Thạch Hãn, sau đó được vận chuyển đi tiêu thụ bằng xe tải như thế này.
Điều đáng nói là việc khai thác cát trái phép trên sông Thạch Hãn đã diễn ra từ lâu.
Nhưng theo đại diện Ủy ban Nhân dân phường An Đôn, công tác đấu tranh ngăn chặn các hành vi này chưa thật sự hiệu quả.
Chúng tôi là chủ yếu là đẩy đuổi thôi. Thế còn các cái.
Là dụng cụ để mà bắt thì rất khó vì trên sông là mình không có là điều kiện.
Tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Thạch Hãn đang diễn ra ngày càng phức tạp và có nguy cơ làm xâm hại tới di tích quốc gia đặc biệt.
Công tác đấu tranh ngăn chặn các hành vi này đang là bài toán được đặt ra.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Trị phải vào cuộc quyết liệt để xử lý dứt điểm tình trạng trên.
Khi đi nhậu về qua nhà người quen thì phát hiện.
Con gái chủ nhà sinh năm 2001 đang ở nhà một mình.
Liền nảy sinh ý đồ xấu, nhưng chưa kịp thực hiện hành vi thì bị người nhà nạn nhân phát hiện báo cơ quan công an.
Vụ việc xảy ra tại Hậu Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Phan Phú Lộc, 33 tuổi, chú thị xã Long Mỹ về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, khi đi nhậu về qua nhà người quen thì phát hiện con gái chủ nhà sinh năm 2001 đang ở nhà một mình.
Lộc đã nảy sinh ý định xấu với nạn nhân.
Lộc vào nhà vừa bịt miệng vừa kéo nạn nhân ra phía sau vườn và đe dọa.
Nhưng chưa kịp giở trò thì bị người nhà nạn nhân phát hiện báo cơ quan công an.
Được biết là Phan Phú Lộc từng có một tiền án về tội giao cấu với trẻ em.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Phức tạp và tinh vi là những cụm từ được dùng để đánh giá về nạn mua bán người trên địa bàn tỉnh Sơn La trong thời gian gần đây.
Đã có nhiều đợt ra quân rầm rộ để giải quyết.
Nhưng loại tội phạm này dường như vẫn tỏ ra nhờn thuốc.
Bất chấp những nỗ lực của cả bộ máy bảo vệ pháp luật.
Vậy đâu là giải pháp hữu hiệu có thể dẹp được vấn nạn nguy hiểm này?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Nạn nhân đa số là phụ nữ và trẻ em dân tộc Mông, Thái.
Bị lừa bán ra nước ngoài, chủ yếu là sang Trung Quốc.
Đối tượng bao gồm cả người nước ngoài, người Việt.
Bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Về hành vi mua bán người trong thời gian qua.
Điều đó cho thấy tình hình tội phạm mua bán người.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La diễn biến hết sức phức tạp.
Ngày càng gia tăng cả về số vụ và số nạn nhân bị mua bán.
Mặc dù đây không phải là địa bàn trọng điểm về loại tội phạm này.
Trên địa bàn thường các đối tượng tỉnh ngoài, thậm chí ở nước ngoài.
Đã lợi dụng các công nghệ như điện thoại di động, internet.
Dùng cái thủ đoạn lừa đảo.
Công dân của tỉnh Sơn La, đặc biệt là đồng bào vùng cao, chủ yếu là vùng dân tộc Mông. Các đối tượng mua bán người thường lợi dụng những phụ nữ, trẻ em.
Có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, éo le, các cô gái chậm kết hôn.
Người vợ có chồng nghiện ma túy, rượu, bạo lực gia đình.
Hoặc các chị em có trình độ văn hóa thấp để rụ rỗ, lôi kéo.
Với lời hứa có việc làm nhàn hạ nhưng thu nhập cao.
Rồi tìm mọi cách đưa ra nước ngoài bán vào các động mại dâm hoặc bán cho người nước ngoài làm vợ.
Điều đáng lên án là những nạn nhân của các vụ mua bán người trước đây.
Đã quay về quê nhà, mang theo tiền và vẽ ra những viễn cảnh.
Về một cuộc sống phồn vinh ở xứ người để lừa chính người thân.
Bạn bè của mình, thậm chí cả chị em ruột thịt.
Họ Liều bảo là đi lấy chồng bên kia thôi. Họ thuê taxi lên đón.
Đi đến Lào Cai. Đi đến đây thì.

Vụ mua bán người với 26 đối tượng và tổng số nạn nhân bị mua bán là 38 người.
Hiện nay đã có 11 đối tượng, 11 nạn nhân đã được giải cứu.
Có 11 nạn nhân thì họ tự giải cứu được.
Và có một nạn nhân thì là được phía Trung Quốc trao trả.
Và hiện tại là còn 15 phụ nữ là hiện nay là chưa được giải cứu trở về địa phương.
Để chặn đứng vấn nạn xã hội nguy hiểm này.
Trong thời đoạn ngắn và không tác động quá nhiều đến sinh hoạt dân sinh của người dân.
Còn đối với các tỉnh Trung Bộ, trong 3 ngày tới.
Khu vực này cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ xảy ra nắng nóng ở khu vực vùng núi phía Tây.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 37 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi như là Con Cuông hay Quỳnh Lưu của Nghệ An.
Còn có thể vượt ngưỡng là 38 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nắng nóng chỉ xảy ra tại một số tỉnh phía Bắc như là từ Quảng Ngãi cho đến Phú Yên.
Còn các tỉnh phía Nam như Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trời khô ráo nhưng nắng trong ngày không quá gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 34 đến 37 độ.
Lùi xuống các tỉnh Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ một số tỉnh phía Bắc như là Kon Tum, Gia Lai.
Với nhiệt độ ban trưa sẽ xấp xỉ ở mức là 35 độ.
Và chiều tối mưa rông có thể xảy ra cục bộ tại một số nơi.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng sấm sét cũng như là gió giật mạnh.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng vẫn tập trung tại các tỉnh phía đông của Nam Bộ.
Còn đối với các tỉnh thuộc khu vực phía Tây của Nam Bộ.
Nắng nóng tại khu vực này sẽ suy giảm hơn, chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Và chiều tối và đêm thì mưa rông có thể xuất hiện tại một số các tỉnh ven biển.
Sẽ phần nào xoa dịu tình trạng oi bức vào ban ngày.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.